Liên quan đến vụ việc một đối tượng táo tợn dùng dao khống chế nhân viên bán hàng cướp tài sản trên địa bàn quận Hà Đông vào đầu tháng 3 vừa qua.
Hiện công an quận Hà Đông đã điều tra bắt giữ đối tượng gây án.
Rõ ràng đây là cảnh báo cho các chủ cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chủ động phòng ngừa là biện pháp hữu hiệu nhất để giảm tối đa tình trạng trộm cướp có thể xảy ra.
Do không có công an việc làm, không có tiền tiêu nên Lê Văn Thường đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Thực hiện hành vi phạm tội, chiều mùng 1 tháng 3, Thường điều khiển xe máy từ Thanh Hóa về khu vực quận Hà Đông.
Đến địa bàn Đa Sĩ, phường Kiến Hưng mua một con dao loại chọc tiết lợn, rồi tiếp tục lang thang qua nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút ngày hai tháng 3, Thường vào cửa hàng tiện ích Circle K số 15 LK 10.
Khu đô thị Văn Phú, phường La Phú, Hà Đông, Hà Nội, dùng dao đe dọa, uy hiếp nhân viên bán hàng, cướp được 1 triệu đồng.
Sau 10 ngày đêm áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ra soát các đối tượng nghi vấn.
Đến ngày 13 tháng 3, ban chuyên án phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai làm rõ được nhân thân của đối tượng nghi vấn.
Sau đó tiến hành bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Các cái tuyến đường trên địa bàn. Khung giờ rạng sáng đấy là thường thường là em thấy là có ít người qua lại ạ, sẽ dễ gây án hơn ạ.
Theo các cơ quan chức năng, đây không phải là loại hình tội phạm mới.
Nhưng nguyên nhân một phần do các cửa hàng tiện lợi đều thiếu cảnh giác.
Nhân viên không có kỹ năng phản ứng trước tình huống, vì thế tạo điều kiện cho kẻ cướp lộng hành.
Đáng chú ý, các đối tượng khi thực hiện hành vi thường nhắm vào các cửa hàng ít nhân viên, đặc biệt là khi có nhân viên nữ trực.
Điều này tiềm ẩn không ít nguy hiểm bởi các đối tượng thực hiện hành vi đều rất manh động, táo tợn.
Trong đó là phải chú trọng về cái lực lượng bảo vệ là có chuyên môn về công tác bảo vệ, tránh một số các cái chủ cơ sở thì thường là hay chủ quan lỏng lẻo, thuê một số người bảo vệ không có chuyên môn.
Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng khuyến cáo các cửa hàng cần chủ động công tác phòng ngừa tội phạm, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nếu phát hiện sớm các đối tượng có biểu hiện bất thường, lén lút.
Có thể ngăn chặn từ sớm.
Ngoài ra, chủ động tăng cường hệ thống camera an ninh cũng phải được lắp loại tốt, bố trí ở nhiều vị trí dễ nhận diện đối tượng và phương tiện.
nếu có tình huống xấu xảy ra cơ quan công an có thể nhanh chóng thu thập thông tin hình ảnh để điều tra
Cơ quan công an có thể nhanh chóng thu thập thông tin, hình ảnh để điều tra.